Giới chức Ấn Độ vào ngày hôm nay đã công bố những hình ảnh đầu tiên về 41 công nhân bị mắc kẹt 9 ngày.
Trong đường hầm đường cao tốc bị sập tại bang Uttarakhand hôm 12 tháng 11 vừa qua.
Trong đó cho thấy những công nhân này hiện vẫn an toàn.
Đoạn video dài 30 giây cho thấy hơn 10 công nhân đứng trong khoảng không gian kín và chật hẹp.
Phía sau là ánh đèn vẫn phát sáng trong đường hầm.
Ngoài ra còn có tiếng nói của nhân viên cứu hộ bên ngoài hướng dẫn từng công nhân đứng trước.
Ống kính camera để xác nhận danh tính và tình trạng sức khỏe.
Theo đánh giá, các công nhân dường như vẫn trong tình trạng sức khỏe tốt.
Lực lượng cứu hộ vẫn tiếp tục cung cấp ánh sáng, nguồn oxy, thực phẩm khô.
Nước uống cũng như thuốc men cho họ thông qua một đường ống.
Nhà chức trách cũng cử chuyên gia đến hỗ trợ tâm lý cho công nhân bị mắc kẹt.
Dự kiến công tác giải cứu sẽ được nối lại trong ngày hôm nay bằng cách khoan ngang.
Một đoạn ống dài 60 mét bị lấp đầy đất đá sạt lở.
Nếu thành công, lực lượng cứu hộ có thể mở một lối thoát đủ lớn cho công nhân bị mắc kẹt.